Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có công văn gửi các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán và các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn, phòng ngừa giảm thiểu nguy cơ lợi dụng dịch vụ thanh toán, dịch vụ trung gian thanh toán để đánh bạc, tổ chức đánh bạc, cá độ bất hợp pháp.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị chú trọng các biện pháp quản lý chặt chẽ việc mở và sử dụng tài khoản thanh toán ví điện tử, có biện pháp kiểm tra giám sát nhằm phát hiện xử lý triệt để các trường hợp mạo danh sử dụng giấy tờ khi mở và sử dụng tài khoản thanh toán ví điện tử, mua bán thuê cho thuê, mượn cho mượn tài khoản thanh toán ví điện tử, mua bán thuê cho thuê thẻ ngân hàng hoặc thông tin thẻ ngân hàng, mở hộ thẻ ngân hàng, đồng thời rà soát các tiêu chí giám sát, các hạn mức giao.
Dịch, cập nhật các dấu hiệu đáng ngờ trong hoạt động cung ứng dịch vụ thanh toán, dịch vụ trung gian thanh toán nhằm tăng cường hiệu quả giám sát, phát hiện các giao dịch đáng ngờ, bất thường và có biện pháp xử lý kịp thời phù hợp với quy định của pháp luật.
Công văn cũng đã nêu rõ các tổ chức phải kịp thời cung cấp thông tin, báo cáo các giao dịch có dấu hiệu đáng ngờ và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan bảo vệ pháp luật, các cơ quan chức năng có liên quan trong việc ngăn ngừa, phát hiện, phòng chống tội phạm theo quy định của pháp luật.